Liên quan đến vụ việc tranh chấp đất rừng giữa người dân địa phương và công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và đầu tư Long Sơn.
Trên địa bàn xã Quảng Trực, huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông, khiến 3 người chết và 15 người khác bị thương.
Cơ quan chức năng đã bắt được một trong số 4 đối tượng trực tiếp dùng súng bắn người trong vụ việc trên.
Trước đó vào khoảng 8 giờ ngày 23 tháng 10, khi công ty Long Sơn đưa máy vào ủi vườn điều của ông Hoàng Văn Thắng.
Tại tiểu khu 1536 thuộc lâm phần do công ty Long Sơn quản lý thì xảy ra xô xát tranh chấp với một số người dân địa phương.
Khi sự việc trở nên căng thẳng, một số người có súng tự chế đã bắn trực tiếp khiến ba nhân viên của công ty Long Sơn.
Gồm anh Dương Văn Tiến sinh năm 1992, thường trú tại tỉnh Ninh Thuận, Điểu Vinh sinh năm 2000 và Điểu Tèo sinh năm 1991.
Thường trú tại tỉnh Bình Phước, chết tại chỗ và 15 người khác bị thương. Những người nổ súng sau đó đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Trong số 15 người bị thương có 9 trường hợp nguy kịch và bị thương nặng đã được chuyển lên cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đắk Nông.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông đã trực tiếp vào bệnh viện chỉ đạo công tác cấp cứu người bị nạn, đồng thời hỗ trợ cho các nạn nhân mỗi trường hợp 1 đến 3 triệu đồng.
Đến 20 giờ tối cùng ngày sự việc xảy ra, cơ quan chức năng đã bắt được một trong số 4 đối tượng trực tiếp dùng súng bắn người trong vụ việc trên.
Hiện sự việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.